Tại sân bay Phú Bài và trường Trung học phổ thông chuyên Quốc học Huế, hàng nghìn học sinh.
Giáo viên trường Trung học phổ thông Quốc học Huế, người dân và bạn bè đã hân hoan chào đón trường.
Đông Hưng, người vừa xuất sắc mang về chiếc huy chương vàng Olympic quốc tế môn sinh đầu tiên.
Cho Tổ quốc và quê hương Thừa Thiên Huế. Từ sớm ngày 2 tháng 8, gần 150 học sinh khối.
Chuyên sinh và giáo viên trường Trung học phổ thông chuyên Quốc học Huế cùng người nhà, bạn bè.
Tập trung về phòng chờ sân bay Phú Bài để đón chào Trương Đông Hưng.
Bà Hà Thị Ngụ, 82 tuổi, từ Hà Tĩnh cũng kịp về đây, chờ đón đứa cháu ngoại vừa giành vinh quang về cho đất nước.
em là niềm khâm phục và tự hào của tuổi trẻ quốc học tuổi trẻ học sinh thừa thiên huế

Đông Hưng đã mang vàng quốc tế về cho quốc học, là niềm khâm phục và tự hào của tuổi trẻ quốc học, tuổi trẻ học sinh Thừa Thiên Huế. Em là niềm tự hào của quý thầy cô giáo, của ngành giáo dục đào tạo Thừa Thiên Huế, của nhân dân Thừa Thiên Huế và hơn nữa là của quốc gia Việt Nam chúng ta.
Em Trương Đông Hưng, học sinh trường Trung học phổ thông chuyên Quốc học Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
đã dành tấm huy trường vàng olympic sinh học quốc tế cho trường trung học phổ thông chuyên quốc học huế

với thành tích năm mươi năm điểm thực hành
Và 75% điểm lý thuyết.
Đứng thứ 22 trên hai trăm.
Thí sinh. Đây là thành tích cá nhân.
Cao nhất trong các lần học sinh Việt Nam.
Tham dự các kỳ Olympic sinh học quốc tế.
Em nghĩ là công dạy dỗ của.
Thầy cô, sự quan tâm của gia đình, bạn bè.
Nghĩ một phần do may mắn.
Em xin cảm ơn.
Đến thầy cô, gia đình và bạn bè.
Đã luôn giúp đỡ em trong.
Suốt quá trình học vừa qua. Kỷ niệm lớn nhất.
Đó là việc giao lưu văn hóa.
Giữa các nước với nhau.
Từ đó thì em làm quen được với rất là.
Nhiều bạn từ các nước khác.
Em dự định là sẽ vào.
Trường Khoa học Tự nhiên của Thành phố Hồ Chí Minh.
Học ngành công nghệ sinh học.
Sau này em sẽ cố gắng.
Theo đuổi ngành sinh học lượng tử.
Thành tích này đã khẳng định.
Hướng đi đúng của ngành giáo dục.
Trong việc phát hiện, tuyển chọn và bồi dưỡng học sinh giỏi.